Thông tin từ Bệnh viện Nhi đồng Thành phố Hồ Chí Minh.
Bệnh viện Nhi đồng 1 tp hcm.
Sáng nay, bệnh viện này đã phải ngừng tiếp nhận người bệnh nội trú khu C.
Do có 4 trường hợp là bệnh nhi và thân nhân dương tính với SARS-CoV-2.
Để hạn chế nguy cơ lây lan, bệnh viện đã tạm ngừng tiếp nhận người bệnh nội trú tại khoa C.
Gồm các khoa sốt xuất huyết, thận, nhiễm thần kinh, hô hấp, nội tổng quát, tiêu hóa.
Các khu nội trú khác vẫn hoạt động bình thường.
Bệnh viện vẫn tiếp tục khám và điều trị ngoại trú, tiếp nhận bệnh nhân cấp cứu, bệnh nhân sơ sinh và ngoại khoa.
Trong trường hợp bệnh nhân đến khám ngoại trú hoặc tự đến khoa cấp cứu có chỉ định nhập viện.
Bệnh viện sẽ thực hiện kế hoạch tiếp nhận các bệnh nhân mới nhập viện đến các khoa khác điều trị.
Để giải quyết nhu cầu điều trị các bệnh lý nội khoa của bệnh nhi thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành khác chuyển đến.
Sở Y tế thành phố yêu cầu các bệnh viện tuyến dưới chuyển đến Bệnh viện Nhi Đồng 2 và Bệnh viện Nhi Đồng.